Và các bạn, chuyên mục điểm báo của Truyền hình Nhân dân hôm nay xin được mở đầu bằng bài viết Doanh nghiệp chậm hoàn thổ sau khai thác khoáng sản trên báo Nhân dân. Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, không khó để nhận ra các khu vực đang có doanh nghiệp khai thác khoáng sản hoạt động. Việc các doanh nghiệp cố tình chậm trễ hoặc né
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một tháng qua, dịch tả heo châu Phi đã lan ra 7 tỉnh, thành phố ở phía Bắc.
Và đang có nguy cơ lây lan rất cao.
Cấp bách khống chế dịch tả heo châu Phi là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, hôm nay mùng 4 tháng 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố.
Bàn thêm các giải pháp cấp bách chống dịch tả heo châu Phi.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các kiến nghị theo hướng tăng mức hỗ trợ.
Với trường hợp heo bị dịch, hạn chế việc vận chuyển heo ra vào vùng dịch.
Đang được chính phủ xem xét.
Tính đến chiều ngày 3 tháng 3, dịch tả heo châu Phi đã xuất hiện tại 202 hộ nuôi.
Và đang diễn biến khó lường do tình trạng heo vận chuyển liên tỉnh nhiều vì chênh lệch giá.
Báo Thời nay phản ánh trong năm 2018 có một hiện tượng đáng chú ý ở ngành y tế.
Khi số lượng người nước ngoài chữa bệnh ở Việt Nam ngày càng nhiều.
Theo Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, nhiệm vụ kéo ngược bệnh nhân.
Là nhiệm vụ sắp tới của ngành y tế phải phấn đấu.
Ngành y tế Việt Nam thời gian qua đã có sự phát triển vượt bậc nhưng vẫn tồn tại nghịch lý.
Mỗi năm, người Việt chi tới 2 tỷ đô la Mỹ để ra nước ngoài chữa bệnh.
Bộ Y tế đang đặt mục tiêu thay đổi về phân bổ ngân sách và đầu tư để giữ chân.
Những người bệnh giàu có ở lại điều trị trong nước, đồng thời thu hút khách du lịch.
Và nửa triệu người nước ngoài làm việc tại Việt Nam sử dụng dịch vụ y tế tại Việt Nam.
Thay vì di chuyển sang các nước trong khu vực hoặc về nước.
Nghiên cứu của Đại học Utrecht Hà Lan mới đây dự báo đồng bằng sông Cửu Long.
Chỉ còn tồn tại 80 năm. Đây cũng là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Nghiên cứu của trường đại học Utrecht nhận định và cho biết hiện nay mỗi ngày vùng đồng bằng này.
Rút khỏi lòng đất tới 2,5 triệu lít nước. Nước mất đi làm giảm áp lực trong cấu trúc địa chất.
Bên dưới khiến đồng bằng lún xuống với tốc độ sụt lún trung bình 1 cm một năm.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ chứng kiến rất nhiều biến đổi.
Trong vài thập niên tới. Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Thanh Niên.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông, người dân đòi tài xế bồi thường 200 triệu đồng ở Lào Cai.
Trên báo Lao động đặt ra vấn đề, cơ quan chức năng cần làm rõ lỗi các bên.
Vụ việc tài xế ô tô bị buộc phải bồi thường ngay 200 triệu đồng ở Lào Cai.
Đã gây ra ý kiến trái chiều của dư luận.
Nhiều luật sư cho rằng pháp luật không có quy định nào về việc cứ tai nạn giao thông chết người.
Là thỏa thuận đền bù ngay tại hiện trường.
Theo nhiều luật sư nhìn nhận, đây là vụ việc tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng, làm một người chết.
Để có căn cứ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật, cần xác định lỗi các bên vi phạm.
Nếu bên nào có lỗi sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Ngăn tác động xấu từ môi trường mạng đến giới trẻ là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Trong những ngày qua, không ít các bậc phụ huynh hoang mang.
Trước thông tin nhiều trẻ em tự làm hại bản thân sau khi chơi trò chơi có tên Thử thách Momo được phát tán trên kênh YouTube.
Trước sự việc này, theo đại diện của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch khẳng định.
Bộ luôn nỗ lực trong việc ngăn chặn, không để giới trẻ bị ảnh hưởng tiêu cực từ môi trường mạng.
Trước thực tế còn khá nhiều clip có nội dung độc hại khác cũng đang phát tán trên môi trường mạng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng để giữ an toàn cho trẻ trước những nguy cơ tấn công.
Cần có sự vào cuộc đồng bộ, sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Đồng thời sự vào cuộc của nhiều cơ quan liên quan.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.